Chiều ngày 22 tháng 2, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị gặp gỡ giữa Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố với Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường xã thị trấn.
Tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân nhiều phường xã thị trấn tại 24 quận huyện có nhiều đề xuất hướng đến cải cách môi trường hành chính nhằm phục vụ tốt hơn cho người dân.
Đại diện 15 chủ tịch xã, phường, thị trấn đã trao đổi một số vấn đề đến lãnh đạo thành phố như lập lại trật tự lòng lề đường, vấn đề an sinh xã hội, nông thôn mới, cải cách hành chính, vân vân.
Qua đó, lãnh đạo thành phố đưa ra một số giải pháp về vấn đề thiếu bãi đậu xe, nâng cao thu hút nhân tài, chuyên gia, trí thức tham gia vào sự phát triển thành phố, tăng mức thu nhập cho cán bộ, công nhân viên chức nhà nước, vân vân.
Kế hoạch phát triển đô thị thông minh, quản lý mật độ xây dựng phải tuân thủ pháp luật, kế hoạch phát triển cải cách hành chính đặc biệt đến những nơi vùng sâu, vùng xa. Giải pháp được lãnh đạo thành phố đưa ra phần nào giải quyết được một số khó khăn tại địa phương, giúp nâng cao nhận thức và phát triển kinh tế địa phương vững mạnh.